Dứt, nền nhiệt tăng. Dù vậy, khu vực này vẫn có nhiều khả năng tái diễn thời tiết mưa dông từ đêm ngày 11 tháng 5. Nam Bộ những ngày tới tiếp tục có nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, chiều tối cục bộ có mưa dông, trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh. Tiếp theo chương trình sẽ là dự báo chi tiết các khu vực trong đêm nay và sáng ngày mai mùng 9 tháng 5. Thủ đô Hà Nội nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, gió đông đến đông nam.
Cấp 2, cấp 3, trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 24 đến 30 độ C. Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa, trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 21 đến 30 độ C.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa rào đến mưa to, riêng vùng núi và trung du mưa to đến rất to, nhiệt độ từ 23 đến 30 độ C.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 24 đến 33 độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây ngày nắng, có nơi nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Gió đông cấp 2, cấp 3, trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 25 đến 35 độ C.
Tây Nguyên có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào, nhiệt độ từ 19 đến 35 độ C.
Nam Bộ có mây, chiều tối và đêm có mưa rào.
Ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, nhiệt độ từ 25 đến 37 độ C.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.